Đồng bằng sông Cửu Long đang hứng chịu đại hạn lịch sử và gai gắt nhất trong nhiều năm qua.
Riêng tại Cà Mau, hạn hán xâm nhập mặn kéo dài đã khiến mực nước của toàn hệ thống kênh rạch vùng ngọt hóa đều bị khô hạn.
Đã ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp, kết cấu hạ tầng các công trình giao thông, thủy lợi của bà con nơi đây.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Cà Mau hiện có hơn 20.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt và hơn 42.000 ha lúa bị thiệt hại.
Diện tích rừng U Minh Hạ bị khô hạn hoàn toàn. Đặc biệt là có hơn 1.140 vụ sạt lở, sụt lún đường với tổng chiều dài trên 25 km.
Những thiệt hại trên đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt, sản xuất của người dân ở nơi đây.
Chúng tôi cũng thấy rằng định hướng về lâu về dài, chúng ta cần phải tính toán lại quy hoạch cho sản xuất của cái vùng này.
Theo cái hướng sao cho đó là chúng ta giảm thiểu cái thiệt hại như chúng ta đang nhìn thấy hiện hiện đây.
Sống chung với hạn.
Không chỉ là quản lý hợp lý nguồn nước mặt, nước ngầm mà còn phải tạo ra các hồ, bể chứa nước phù hợp với quy mô dân cư, đặc điểm tình hình thực tế của địa phương.
Trong khi đó, Nghị quyết 120 của Chính phủ về phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long đề cao việc thích nghi với biến đổi khí hậu gắn với cây trồng vật nuôi và cơ cấu mùa vụ hợp lý.
Cho nên bây giờ khi mà có cái nghị quyết 120 của chính phủ ra đời cho phép bớt diện tích lúa.
Cho phép trồng những cây gì, nuôi con gì ở trong những cái điều kiện mà mình có thể lợi dụng được để mà làm tăng cái lợi tức người nông dân lên, thì bây giờ chúng ta rất là lúng túng.
Lúng túng rồi là cuối cùng quay lại là cũng cây lúa và cũng làm thêm thủy lợi để mà cung cấp cho cây lúa.
Thì như thế là mình làm sao chúng ta thực hiện được nghị quyết 120.
Thực trạng này đang đặt ra nhiều bài toán cần phải giải quyết trước mắt và lâu dài về vấn đề thiếu nước sinh hoạt, thiếu nước sản xuất và sụt lún, sạt lở đất cho vùng đất này.
Nên rất cần sự can thiệp hỗ trợ chiều sâu từ các bộ ngành trung ương để giúp cả vùng đồng bằng sông Cửu Long vượt qua và thích ứng tốt với những đợt hạn hán khốc liệt trong tương lai.
Được như vậy thì mới mong rằng giải quyết căn cơ, thấu đáo tình trạng hạn mặn ở Cà Mau.